Thưa quý vị, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thống nhất với Sở Tài chính cho phép Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm sử dụng tạm thời hè phố để kinh doanh, phục vụ du khách.
Đây không phải là lần đầu tiên có đề xuất này mà trước đó vào đầu năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã từng không đồng tình vì cho rằng đề xuất trên chưa phù hợp với quy định hiện hành, đặc biệt là về việc sử dụng hè phố không vào mục đích giao thông.
Vậy thực tế việc sử dụng vỉa hè để kinh doanh có mang lại lợi ích hay đó sẽ là những bất cập hạn chế?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị những phân tích cụ thể xung quanh vấn đề này cùng với chuyên gia giao thông, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy.
Trước tiên là clip tổng hợp của chúng tôi. Việc thí điểm sử
Gồm Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Phùng Hưng, đoạn từ Lê Văn Linh đến Hàng Vải, Nguyễn Quang Bích đến nhà vệ sinh công cộng gần cửa Đông, Lê Phụng Hiểu. Thời gian hoạt động từ 6 giờ ngày hôm trước đến 2 giờ sáng ngày hôm sau, riêng phố Phùng Hưng từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày. Vị trí sử dụng được quy định rõ là hè phố sát tường nhà và nằm trong phạm vi mặt tiền của tòa nhà, kết nối với không gian tầng 1. Thời gian cấp phép 6 tháng một lần, sử dụng tạm thời hè phố với 45.000 đồng một mét vuông một tháng. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa ông, mới đây thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết là đã đồng ý việc mà chúng ta thí điểm 5 tuyến phố trung tâm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm để dùng cho mục đích là kinh doanh vỉa hè. Vậy thì dưới quan điểm của mình, ông nhìn nhận như thế nào đối với lại là việc thí điểm này ạ? Tôi cho rằng là đấy là một cái cách làm mang cái tính tạm thời thôi, mang tính chất tình thế. Tuy nhiên ấy, nếu mà xét về các cái yếu tố, nhất là vấn đề về pháp luật, thì tôi cho là không hợp lý. Vì chúng ta biết rằng là khoảng 1 điều 36 của luật đường bộ, giao thông đường bộ đã nêu rõ là không được sử dụng vỉa hè để làm những cái việc mà ngoài vấn đề là giao thông ra. Vì vậy cho nên nếu mà chúng ta làm cái điều đó mà chưa được phép của Bộ Giao thông và chưa có các cơ quan chức năng có ý kiến thì